Thưa quý vị, ngày 5 tháng 10, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Phối hợp cùng Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã kiểm đếm số lượng lớn thực phẩm đông lạnh.
Không hóa đơn chứng từ là chân gà, chân giò muối, đùi lợn muối nhập khẩu, dê nguyên con.
Ước tính lên tới 90 tấn tại một kho lạnh thuộc khu công nghiệp Quang Minh, Mê Linh, Hà Nội.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Gần 100 tấn thực phẩm này được phát hiện, kiểm tra và thu giữ tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạng An Việt có địa chỉ tại lô 45 2, khu công nghiệp Quang Minh, Mê Linh, Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng này đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không có tem nhãn phụ tiếng Việt và toàn bộ do nước ngoài sản xuất.
Qua kiểm đếm đã phát hiện nhiều sản phẩm hết đát đã 2 năm đang chờ được dập đết mới đưa ra thị trường.
Toàn bộ số hàng được bảo.
Quản tại các kho chứa có nhiệt độ từ âm 18 độ.
Chủ của số hàng thực phẩm này cũng chưa xuất hiện tại thời điểm lực lượng chức năng làm việc.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm kê, thu giữ, tiếp tục điều tra.
Mua vàng giả rồi mang đi thế chấp lấy tiền.
Đối tượng Nguyễn Thị Thúy Hà, trú tại huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
ngày mười tháng chín hà đặt mua tiền
Hà đặt mua trên mạng một sợi dây chuyền giả với giá là 199 đồng.
Đến ngày 20 tháng 9 năm 2022, đối tượng đã mang sợi dây vàng giả đến cửa hàng cầm đồ Nguyễn Minh.
Ở thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu, nói với chủ cửa hàng là sợi dây chuyền là vàng 24K.
Và cầm với số tiền là 3 triệu đồng.
Sau khi đối tượng rời đi, chủ cửa hàng kiểm tra lại thì phát hiện sợi dây chuyền là vàng giả.
Thấy việc lừa đảo không bị phát hiện, đến ngày 3 tháng 10 năm 2022.
Đối tượng tiếp tục mang dây chuyền vàng giả đến thế chấp tại cửa hàng cầm đồ này.
Thì bị chủ cửa hàng báo công an huyện Gò Dầu bắt giữ.
Công an thành phố Thái Bình cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Tuân.
Sinh năm 1995, trú tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 11 năm 2021, thông qua mạng xã hội.
Tuân đã thỏa thuận mua bán gói dữ liệu thông tin của 300.000 khách hàng.
Với giá từ 150 đến 200 triệu đồng với một thanh niên sinh năm 1993, trú tại thành phố Hà Nội.
Gói dữ liệu bao gồm họ tên, số điện thoại, tài khoản email của khách hàng.
Sau khi thống nhất, đối tượng yêu cầu người mua chuyển 60 triệu đồng đặt cọc.
Tuy nhiên, khi nạn nhân chuyển tiền xong thì Tuân chặn liên lạc, chiếm đoạt số tiền trên.
Đối tượng đã khai nhận cùng với thủ đoạn này từ khoảng tháng 1 năm 2021.
Đến khi bị bắt đã lừa đảo và chiếm đoạt trên 36 triệu đồng của hai bị hại ở thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi nhận tiền của các bị hại, Tuân đã sử dụng để tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, Tổng công ty Điện lực miền Trung liên tục nhận được phản ánh của khách hàng.
Ở nhiều tỉnh thành trong khu vực về việc có các ứng dụng website giả mạo thông tin.
Của Tập đoàn Điện lực Việt Nam để lừa đảo chiếm đoạt số tiền của khách hàng lên đến hàng chục triệu đồng.
Bằng hình thức đầu tư.
Cụ thể, Trung tâm chăm sóc khách hàng Tổng công ty Điện lực miền Trung đã tiếp nhận hơn 10 cuộc gọi phản ánh.
Từ phía khách hàng về việc kêu gọi giao dịch đầu tư trên các trang web có giao diện tên miền.
Giống với thông tin của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Nhiều khách hàng đã mất hàng chục triệu đồng khi chuyển tiền đầu tư nhưng lại không thể rút tiền.
Sau khi nhận phản ánh, Tổng công ty Điện lực miền Trung khẳng định hiện tập đoàn điện lực không có.
Bất kỳ hình thức huy động vốn nào từ việc đầu tư trên website của điện lực.
Hacker có thể bán lại với giá hàng chục triệu đồng.
Lợi dụng cái công nghệ cao, chúng hoạt động thì khép kín.
Chủ yếu là ở nhà và liên hệ với nhau qua mạng máy tính.
Chúng tôi kịp thời thu giữ những cái mã độc để mà có tính năng xâm nhập và hack các fanpage của bị hại.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần đề cao cảnh giác.
Chủ động và áp dụng triệt để các giải pháp bảo mật, bảo vệ tài khoản.
Thận trọng trong các giao dịch, trao đổi trên không gian mạng.
Khi có dấu hiệu bị xâm phạm, đánh cắp dữ liệu và chiếm đoạt bất hợp pháp tài khoản trên mạng. Back end tech support.
Người dân cần nhanh chóng liên hệ với nhà cung cấp dịch vụ để thực hiện các bước phong tỏa.
Bảo vệ tài khoản, đồng thời báo cho cơ quan công an gần nhất để điều tra.
Xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng hoạt động ma túy liên tỉnh.
Thu giữ tăng vật là 5 bánh heroin.
Trước đó khoảng 23 h ngày 4 tháng 10 năm 2022, tại địa phận thôn Lạng Giai B.
Xã Nhân Lý, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, tổ công tác kiểm tra xe taxi do Đỗ Đức An.
Trú tại đường Hạ Vị, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang điều khiển.
Giấu trong xe 5 bánh heroin. An.
Khai nhận số ma túy trên vận chuyển thuê cho Lương Thị Thoa.
Trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Cùng ngày, tại thành phố Lạng Sơn, tổ công tác tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp với Thoa.
Bước đầu An và Thoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Chỉ vì món nợ hơn 2 triệu đồng, Lê Thành Thương đã dùng súng gây thương tích cho nạn nhân.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thành Thương.
Sinh năm 1988, trú tại xã Lộc Ninh.
Huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 2 tháng 10 năm 2022, đối tượng Thương điều khiển xe mô tô mang theo một cây súng hơi.
Đã nạp 11 viên đạn trì trong ổ đạn đến nhà Lâm Thanh Liền, chú tỉnh Tây Ninh để đòi nợ.
Nhưng Liền, chú tỉnh Tây Ninh, không trả.
Thế vậy, Thương lấy súng ra bắn trúng Liền, Liền đứng lên bỏ chạy và kêu cứu.
Thì bị Thương bắn tiếp một phát.
Trúng vào thắt lưng.
Liền sau đó được người nhà đưa đi cấp cứu.
Ngay trong ngày, công an huyện Gò Dầu đã tiến hành bắt giữ Thương.
Thu giữ tăng vật là một cây súng hơi và 99 viên đạn.
Công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giữa xe đầu kéo.
Với xe chở công nhân khiến 24 người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay ngày 6 tháng 10, xe khách chở công nhân của một nhà máy may đi theo hướng huyện Quỳ Hợp, Tân Kỳ.
Khi đi đến địa bàn qua xã Tân Phú, huyện Tân Kỳ thì va chạm với xe đầu kéo chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến 24 công nhân ngồi trên xe khách bị thương.
Chính quyền địa phương và người dân đã nhanh chóng hỗ trợ đưa các nạn nhân đến bệnh viện đa khoa khu vực Tây Bắc Nghệ An để cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an huyện Tân Kỳ.
Đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Sáng ngày 6 tháng 10, một vụ tai nạn ô tô liên hoàn đã xảy ra trên cầu Sài Gòn.
Khiến giao thông đầu giờ tại cửa ngõ phía đông của thành phố Hồ Chí Minh ùn tắc nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm đã phải có mặt tại hiện trường.
Để phân luồng điều tiết giao thông trong nhiều giờ.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng, ô tô mang biển kiểm soát 51H 47039 đang lưu thông qua cầu Sài Gòn.
Hướng từ thành phố Thủ Đức về quận Bình Thạnh.
Thì bất ngờ tông vào đuôi một xe ô tô 4 chỗ lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc ô tô 4 chỗ lao về phía trước đâm liên hoàn vào ba ô tô khác.
Tạo thành chuỗi va chạm liên hoàn giữa năm phương tiện.
Vụ tai nạn khiến các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Trong đó có hai phương tiện không di chuyển được sau cú va chạm.
Tại hiện trường, năm ô tô hư hỏng nặng phần đầu và đuôi.
Vụ việc xảy ra vào giờ cao điểm sáng.
Khiến giao thông ở cửa ngõ phía đông hướng về trung tâm tp hcm bị ủng ứ hơn 2 km.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông Cát Lái đã có mặt phân luồng.
Điều tiết giao thông và phong tỏa hiện trường.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 6 tháng 10, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đang củng cố hồ sơ xử lý công ty trách nhiệm hữu hạn.
Nhà hàng cà phê District K trên đường Thủ Khoa Huân, phường Bến Thành, quận 1.
Về hành vi tạm đình chỉ do không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy nhưng vẫn đón khách vào phục vụ.
Vào cuối tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm.
Đã công bố danh sách các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar trên địa bàn.
Bị đình chỉ, tạm đình chỉ hoạt động do vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy và an ninh trật tự.
Trong số này có công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng cà phê District K, quán bar District K.
Tuy nhiên, người dân sống phản ánh quán bar này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Tiếp nhận thông tin, công an phường đã tiến hành kiểm tra và phát hiện bên trong quán bar này có hàng trăm người.
Tại đây, lực lượng chức năng đã giải thích, yêu cầu nhà hàng vận động khách ra về để đóng cửa.
Trước đó, trong đợt cao điểm kiểm tra hoạt động kinh doanh karaoke, quán bar, vũ trường.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã đình chỉ 11 cơ sở, tạm đình chỉ 50 cơ sở.
Đồng thời phát hiện và lập biên bản nhiều đơn vị vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, 83 cơ sở có tính chất hoạt động tương tự dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar.
Trên địa bàn thành phố xin tạm ngưng hoạt động.
Ngày 6 tháng 10 tại phiên tòa phúc thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm.
Đã đề nghị bác kháng cáo của bị cáo Dương Thị Bạch Diệp và các bị cáo khác.
Có liên quan đến sai phạm trong việc hoán đổi đất vàng 185 Hai Bà Trưng.
Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm nêu quan điểm toàn bộ tài liệu.
Trong vụ án được thu thập đúng theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Được kiểm chứng công khai khách quan, không ảnh hưởng đến bản chất vụ án.
Bị cáo Diệp không thừa nhận hành vi phạm tội, kêu oan, nhưng căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập.
Lời khai của bị cáo trong quá trình điều tra, tài liệu khác thu thập được chứng minh.
Nhà đất số 57 Cao Thắng đang thế chấp tại Agribank tp hcm.
Quá trình điều tra đến nay, bị cáo chưa khắc phục số tiền chiếm đoạt.
Vì vậy, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm đề nghị hội đồng xét xử.
Không chấp nhận kháng cáo kêu oan của bị cáo Diệp.
Đối với kháng cáo của các bị cáo Nguyễn Thành Tài, Nguyễn Thanh Nhàn.
nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm, Nguyễn Thành Rung.
Nguyên Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tp hcm.
Theo Viện Kiểm sát cấp cao tại tp hcm, cấp sơ thẩm đã tuyên các bị cáo mức án phù hợp.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm đề nghị hội đồng xét xử.
Không chấp nhận kháng cáo của cả ba bị cáo.
Viện kiểm sát nhân dân cấp cao tại tp hcm cũng đề nghị hội đồng xét xử.
Không chấp nhận kháng cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Trước đó tháng 11 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Thành Tài 5 năm tù.
Các bị cáo là đồng phạm trong vụ án, bị tuyên phạt từ 4 năm 6 tháng tù giam.
Đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.